Hai trận mưa lớn liên tiếp trong chiều ngày 18 tháng 6 đã khiến cho nhiều khu vực tại thành phố Hồ Chí Minh bị ngập sâu.
Hàng loạt tuyến đường từ trung tâm thành phố đến vùng ngoại thành chìm trong biển nước.
Việc đi lại cũng như sinh hoạt của người dân bị xáo trộn.
Từ đầu giờ chiều ngày 18 tháng 6, mưa lớn đã xảy ra trên diện rộng tại nhiều khu vực trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh.
Sau đó đến khoảng 16 giờ, mưa với lưu lượng lớn kéo dài trong nhiều giờ tiếp tục đổ xuống từ các quận trung tâm thành phố.
Đến các quận huyện ngoại thành như Bình Thạnh, Gò Vấp, Thủ Đức, gây ngập sâu nhiều nơi.
Ghi nhận tại các tuyến đường Phan Văn Trị, Dương Quảng Hàm, quận Gò Vấp, Nguyễn Xí, Xô Viết Nghệ Tĩnh, Ung Văn Khiêm, quận Bình Thạnh.
Mưa lớn kéo dài kết hợp với lượng nước ngập chưa thoát hết từ cơn mưa buổi trưa trước đó đã biến các tuyến đường này chìm trong biển nước.
Nhiều nơi ngập quá nửa bánh xe, khiến giao thông gặp rất nhiều khó khăn, hàng loạt phương tiện chết máy phải sắt bộ.
Một số con hẻm cũng rơi vào tình trạng tương tự, khiến sinh hoạt của người dân bị xáo trộn.
Trong khi đó, tuyến đường tỉnh lộ 43, quận Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh cũng bị chìm trong nước.
Nước dưới đường ngập sâu tạo thành những dòng chảy xiết, khiến việc đi lại của người dân gặp nhiều trở ngại.
Dự báo rãnh áp thấp hình thành trên Biển Đông kết hợp với gió Tây Nam tiếp tục gây mưa lớn ở khu vực thành phố Hồ Chí Minh.
Các tỉnh miền Đông và miền Tây Nam Bộ trong 2 ngày tới.